Liên quan tới vụ việc hàng loạt xe ô tô dừng đỗ ven hồ Linh Đàm, phường Hoàng Liệt, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Bị chọc thủng lốp xe xảy ra vào đêm ngày 9 tháng 4. Đến nay, cơ quan chức năng đã bắt giữ được đối tượng gây ra vụ việc.
Sau 5 ngày lẩn trốn, khi thực hiện hành vi chọc thủng hàng loạt lốp xe ô tô tại ven hồ Linh Đàm, đối tượng Toàn đã bị bắt khẩn cấp và tạm giữ hình sự. Cái lúc mà tôi cầm kéo tôi đâm xe thì thật sự là.
Lúc ấy tôi uống rượu vào say rồi tôi cũng chẳng nhớ là tôi nghĩ cái gì. Tôi chỉ biết là đâm lốp xe xong rồi là đâm lốp xe thôi, chứ còn thật sự lúc ấy đầu óc thì chẳng nghĩ được cái gì được cả. Lý giải cho hành vi vi phạm pháp luật của mình, đối tượng Toàn khai nhận do mâu thuẫn với bạn gái vì không còn được làm tại bãi giữ xe.
Làm ở ngoài bãi xe HH, khu HH Linh Đàm. Trong cái thời gian sống chung thì công việc nó vẫn ổn định.
Nhưng mà cái thời gian vừa vừa rồi thì hai người là có xảy ra xích mích, thì là bạn gái tôi còn không tin tưởng tôi nữa.
Thì công việc dưới bãi thì là tôi bị thất sủng, tôi không còn được.
Công việc ở dưới bãi nữa, cũng muốn là tạo lên một cái gì đấy là để cho là khi bãi nó xảy ra vấn đề là bạn gái mình là phải cần đến mình, là phải có công việc, có mình ở trên bãi.
Đến nay, cơ quan chức năng đã tiếp nhận 12 đơn trình báo của các nạn nhân bị đối tượng chọc thủng lốp xe trong vụ việc.
Qua xác minh điều tra, bãi xe đối tượng Toàn làm trước khi gây ra vụ việc thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn dịch vụ và thương mại Hoàng Lan.
Và lãnh đạo công ty này chính là người yêu của đối tượng Toàn.
Dù không được gia hạn giấy phép, tuy nhiên công ty này vẫn tiếp tục hoạt động trông giữ xe tại trung cư HH Linh Đàm.